Tỉnh Đắk Nông vừa tổ chức hội nghị kết nối cung cầu trái bơ và các sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Đắk Nông.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện chương trình Đắk Nông mùa bơ chín.
Nhằm quảng bá nâng tầm trái bơ của Đắk Nông trên thị trường trong nước và thế giới.
Việc ký kết hợp tác sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, hợp tác xã.
Hộ nông dân của tỉnh Đắk Nông giới thiệu về tiềm năng lợi thế.
Chia sẻ kinh nghiệm về liên kết sản xuất, hợp tác đầu tư phát triển.
Hình thành vùng chuyên canh các loại cây ăn trái, rau củ quả đặc trưng.
Tiến tới ký cam kết hợp tác trong đầu tư sản xuất, tiêu thụ trái bơ và các sản phẩm nông nghiệp.
Góp phần cải thiện đời sống của nhân dân và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại hội nghị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác thực hiện quy hoạch vùng nguyên liệu.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông, Trung tâm Xúc tiến Đầu tư, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đắk Nông.
Ký biên bản ghi nhớ hợp tác thực hiện hỗ trợ kết nối thị trường tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông với công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển nông nghiệp và cuộc sống xanh TNT.